Trong dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu về mua sắm, tiêu dùng thực phẩm của người dân tăng cao.
Ngoài nỗi lo về giá cả thì người dân còn phải đối mặt với nỗi lo về an toàn thực phẩm.
Để bảo đảm cho người dân đón Tết an toàn và vui vẻ.
Ngay trước Tết, lãnh đạo Bộ Công Thương đã chỉ đạo và trực tiếp đi kiểm tra tại các siêu thị và nhiều chợ dân sinh.
Những ngày gần Tết, mặt hàng thực phẩm được bày bán khá phong phú tại các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Để đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng, ngay từ tháng 12 năm 2018, các đoàn thanh tra kiểm tra đã được tăng cường.
Bên cạnh đó, thì lãnh đạo Bộ Công Thương cũng thường xuyên chỉ đạo và đồng hành cùng lực lượng quản lý thị trường.
Để kiểm tra nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa cũng như giá cả nhằm bình ổn giá cho thị trường ngày Tết.
Đối với các chợ dân sinh thì chúng ta cũng chứng kiến là cái việc tổ chức kiểm tra tương đối kỹ.
Từ cái nguồn gốc từ vòng ngoài, từ cái vòng 1.
Tức là từ các cái lò mổ và cũng như là của các cái hệ thống đầu mối cung cấp.
Rồi tại chỗ ở tại các cái chợ dân sinh thì đều có cái ban quản lý chợ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Là tổ chức kiểm soát cái sản phẩm.
Và vì vậy thì sản phẩm hàng hóa tương đối phong phú đa dạng năm nay.
Tại cả các trung tâm siêu thị lớn cũng như là các chợ dân sinh.
Và tôi nghĩ rằng đã thỏa mãn về cơ bản cái nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Với mục tiêu hướng tới là người dân tiêu dùng sản phẩm an toàn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương đã yêu cầu lực lượng quản lý thị trường.
Kiểm soát chặt chẽ chất lượng sản phẩm ngay từ đầu vào.
Trong dịp Tết thì dưới sự chỉ đạo của Bộ, của Tổng cục với Ủy ban nhân tỉnh.
Thì lực lượng quản lý thị trường phối hợp với lực lượng chức năng là xuống tận các lò mổ.
Kiểm tra đầu vào từ con lợn, sau đó vào dây chuyền giết mổ.
Và đóng dấu thuy và vận chuyển đến các chợ để bán cho bà con trong dịp Tết.
Đảm bảo chất lượng tốt nhất.
Để đảm bảo nguồn cung hàng hóa phục vụ Tết, nhất là các mặt hàng thiết yếu.
Giữ ổn định thị trường trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Bộ Công Thương đã ban hành chỉ thị 08 ngay từ đầu tháng 10 năm 2000.
Về thực hiện giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu, ổn định thị trường cuối năm.
Bộ Công Thương cũng yêu cầu các sở công thương trong cả nước.
Triển khai hiệu quả chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu.
Đồng thời, khuyến khích doanh nghiệp tổ chức bán hàng.
Về nông thôn, khu công nghiệp để cung ứng sớm và đầy đủ hàng hóa cho nhân dân.
Bộ Công Thương cũng chỉ đạo kiểm tra kiểm soát, chống sản xuất buôn bán hàng giả.
Hàng kém chất lượng, hàng quá hạn sử dụng đối với các mặt hàng thiết yếu.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát về công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt, phối hợp với các lực lượng chức năng tập trung vào khu vực các chợ đầu mối.
Siêu thị, kho chứa hàng đông lạnh, bảo đảm nguồn thực phẩm an toàn trong dịp Tết.